Vừa gửi tiền hôm trước, hôm sau chủ tịch bị bắt.
Nhiều bị hại trong vụ án Tân Hoàng Minh cho biết họ đã giấu người nhà đầu tư vào Tân Hoàng Minh.
Có trường hợp chưa kịp lấy hợp đồng thì bố con ông Dũng bị bắt.
Giấu người nhà để đầu tư.
Sáng ngày 19 tháng 3 năm 2024, thông tin từ Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho biết.
Có gần 1.000 trên 6.630 bị hại trong vụ án tại Tân Hoàng Minh có mặt theo dõi phiên tòa.
Ghi nhận tại phiên tòa, bị cáo trong vụ án gồm đủ lứa tuổi, họ đến từ nhiều tỉnh khác nhau.
Khuôn mặt mỗi người đều thể hiện rõ sự lo âu căng thẳng.
Rất nhiều người khi được phỏng vấn đã từ chối trả lời.
Họ cho biết chỉ mong sau khi kết thúc phiên tòa sẽ lấy lại khoản tiền đầu tư.
Sau một hồi gặng hỏi, bà Hát, một trong những người bị hại kể.
Bà biết đến và đầu tư vào Tân Hoàng Minh thông qua quảng cáo rầm rộ của tập đoàn này trên mạng xã hội.
Tôi thấy đây là tập đoàn lớn, trước nay họ không có điều tiếng gì nên đã tin tưởng đầu tư, bà Hát nói.
Và cho biết đã đầu tư vào đó số tiền lớn, là khoản mà bà đã tích góp dành cho tuổi nghỉ hưu.
Do đó, khi Chủ tịch Tân Hoàng Minh bị bắt giữ, bà Hát đã âm thầm chịu đựng nỗi lo mà không dám kể với bất kỳ ai trong gia đình.
Tôi sợ mọi người lo lắng, cuộc sống gia đình sẽ đảo lộn.
Bà Hát ngậm ngùi kể.
Nhà đầu tư này cũng cho hay, thời điểm đó Tân Hoàng Minh huy động vốn tới 12%.
Nhưng bà gửi ngắn hạn nên chỉ được 8%.
Do có việc dùng nên tôi đã rút một khoản trước, hiện vẫn còn 1 tỷ đồng.
Trong nhóm bạn của tôi cũng có rất nhiều người gửi tiền mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Nhưng nhiều người tuổi cao, sức yếu nên phải ủy thác cho con đi đòi tiền, bà Hát nói thêm.
Bà cũng cho biết một số lần làm việc với Đỗ Hoàng Việt.
Con trai ông Dũng cho thấy họ cũng rất muốn trả cho nhà đầu tư.
Nếu thu xếp được, họ sẽ trả ngay.
Chúng tôi rất muốn sau khi kết thúc phiên tòa sẽ được trả lại tiền.
Nhiều người trong số chúng tôi đã già yếu, nếu không có khoản tiền đó thì không biết trông cậy vào đâu.
Một bị hại khác cho hay.
Giống trường hợp của bà Hát, bà Hương, 62 tuổi ở Thái Bình.
Cũng giấu chồng con, mang tiền đi mua trái phiếu.
Bà Hương cho biết.
Một số người bạn đã thuyết phục bà đầu tư trái phiếu của Tân Hoàng Minh vì có lãi suất cao hơn gửi ngân hàng.
Tôi đã rút 500 triệu đồng tiền tiết kiệm ra đầu tư và chưa lấy được đồng tiền lãi nào.
Tôi không nghĩ mình bị lừa như vậy.
Bà Hương xót xa nói và cho biết.
Một mình bà đã bắt xe từ quê lên Hà Nội và ở nhờ nhà người thân để dự phiên tòa từ chiều qua, ngày 18 tháng 3.
Không có người trông con, chị Mai 40 tuổi phải ôm theo con trai 2 tuổi từ Nghệ An ra Hà Nội để tham dự phiên tòa.
Chị Mai có bạn thân.
Làm trong công ty Tân Hoàng Minh nên đã nhờ chị mua trái phiếu để lấy doanh số.
Do tin tưởng bạn nên chị đã rút tiền tiết kiệm 150 triệu đồng để mua trái phiếu kỳ hạn một tháng.
Tôi vừa mới gửi tiền hôm trước thì hôm sau bố con Tân Hoàng Minh bị bắt.
Tôi còn chưa kịp lấy hợp đồng chứng từ nên còn không biết lãi suất là bao nhiêu, chị Mai nói.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Để giải quyết vấn đề khó khăn tài chính, chi phí duy trì bộ máy, hoạt động kinh doanh, thanh toán các khoản nợ của tập đoàn.
Trong thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Đỗ Anh Dũng đã thống nhất và thông qua con trai Đỗ Hoàng Việt chỉ đạo ủy quyền cho các bị can đồng phạm dưới quyền.
Sử dụng pháp nhân ba công ty Ngôi sao Việt, Soliin, Cung điện Mùa Đông.
Phát hành 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với tổng giá trị phát hành 10.030 tỷ đồng để huy động tiền.
Tài liệu điều tra cho thấy các gói trái phiếu đều được tạo lập bằng hồ sơ gian dối.
Không có việc sử dụng tiền trái phiếu để đầu tư vào các dự án như thông tin công bố.
Trước mỗi đợt thanh toán tiền, số tiền trong tài khoản của Tân Hoàng Minh chỉ dao động từ 40 đến 200 tỷ đồng.
Số tiền này được rút nộp vào tài khoản của ba công ty trên dưới danh nghĩa thanh toán tiền mua trái phiếu vòng 1.
Sau đó dòng tiền được chuyển tiếp sang tài khoản cá nhân hoặc Tân Hoàng Minh theo đúng mục đích, phương án phát hành vòng 2.
Cuối cùng tiền được chuyển ngược về tài khoản của Tân Hoàng Minh vòng cuối để lập lại vòng 1.
Cứ như vậy, số tiền được quay vòng đến khi đủ giá trị các gói trái phiếu.
Tin tưởng vào danh tiếng lâu năm của Tân Hoàng Minh, hàng nghìn nhà đầu tư ký hợp đồng để trở thành chủ sở hữu 9 gói trái phiếu trên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định Tập đoàn Tân Hoàng Minh thu về gần 14.000 tỷ đồng.
Số tiền này được Đỗ Anh Dũng chỉ đạo sử dụng số tiền để trả nợ, mua cổ phiếu, chi tiêu cá nhân.
Không đúng mục đích, phương án phát hành trái phiếu.
Trong đó, hơn 5.100 tỷ đồng là tiền của nhà đầu tư sau được dùng để trả cho nhà đầu tư đến hạn trước.
Anh Dũng từ thiếu gia tập đoàn nghìn tỷ đến vòng tù tội. Hỗ trợ trà, Chủ tịch tập đoàn Tân Hoàng Minh lừa đảo hàng ngàn tỷ đồng qua kênh trái phiếu.
Đỗ Hoàng Việt đối mặt với mức án tù cao nhất là chung thân.
Đỗ Hoàng Việt, con trai ruột của Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Từng theo học phổ thông tại trường Singapore International School ở Hà Nội.
Trước khi sang Mỹ du học.
Con trai thứ hai của ông Đỗ Anh Dũng từng nổi tiếng khắp các mặt báo.
Khi là một trong hai du học sinh xuất sắc có mặt trong danh sách President List.
Của Đại học Berkeley College, New York, Mỹ vào năm 2000.
Nhờ thành tích học tập xuất sắc với điểm trung bình GPA đạt tuyệt đối 4.
Tại đây, Đỗ Hoàng Việt theo học chuyên ngành kinh tế.
Đồng thời, Hoàng Việt cũng tốt nghiệp chuyên ngành đầu tư bất động sản tại New York University.
Để đối phó với tình hình khó khăn khánh kiệt của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Vào giai đoạn đầu năm 2021, Chủ tịch Tân Hoàng Minh đã chỉ đạo con trai ruột ông Đỗ Hoàng Việt.
Khi ấy là phó tổng giám đốc phụ trách tài chính của tập đoàn, tìm phương án, cách thức huy động vốn cho tập đoàn.
Sau khi nhận được phương án đề xuất của con trai, ông Dũng đã thống nhất quan điểm và chủ trương với Việt.
Sử dụng pháp nhân và công ty ngụy tạo các hoạt động kinh doanh bằng các hợp đồng khống như hợp tác đầu tư.
Đặt cọc, mua bán cổ phần để phát hành các gói trái phiếu riêng lẻ huy động vốn.
Theo đó, ba công ty Ngôi sao Việt, Soleil, Cung điện Mùa Đông đều do Chủ tịch Tân Hoàng Minh chỉ đạo thành lập.
Và mua lại cổ phần, vốn góp để thực hiện các dự án bất động sản.
Qua đó còn chỉ định Nguyễn Mạnh Hùng, Trần Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh và ông Nguyễn Khoa Đức.
Trợ lý của con trai đứng tên chủ tịch, giám đốc đại diện theo pháp luật cho ba công ty trên.
Nhưng thực chất mọi hoạt động đều do ông Dũng chỉ đạo điều hành.
Trước mỗi lần phát hành trái phiếu, con trai ông Dũng đều sẽ báo cáo và được sự thống nhất của ông.
Để chỉ đạo các nhân viên công ty thực hiện hành vi tổ chức chạy vòng tiền khống để tạo lập giá trị ảo của trái phiếu.
Sau đó trực tiếp điều hành chỉ đạo trung tâm tài chính kế toán lập khống hồ sơ phát hành trái phiếu.
Thống nhất với công ty Kiểm toán Việt Nam và công ty CPA Hà Nội, hợp thức báo cáo tài chính của ba công ty phát hành.
Để đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Tiếp theo, Đỗ Hoàng Việt đã chỉ đạo ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu, chạy dòng tiền khống.
Cho công ty Tân Hoàng Minh trở thành trái chủ sơ cấp để bán trái phiếu, huy động chiếm đoạt tiền của người mua thứ cấp.
Từ đó báo cáo kết quả bán trái phiếu và bàn bạc thống nhất với ông Đỗ Anh Dũng về việc sử dụng toàn bộ số tiền.
Huy động được trái mục đích phương án phát hành, giúp sức cho Đỗ Anh Dũng chiếm đoạt số tiền hơn 8.643 tỷ đồng của bị hại.
Trong vụ án này, Chủ tịch Tân Hoàng Minh là người đóng vai trò chủ mưu, chỉ đạo toàn bộ hoạt động phát hành 9 gói trái phiếu.
Để huy động tiền trái pháp luật cho tập đoàn Tân Hoàng Minh thông qua con trai là Đỗ Hoàng Việt.
Về tình tiết phạm tội, Đỗ Hoàng Việt bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đánh giá là người tham mưu đề xuất.
Thực hành theo chỉ đạo, giúp sức tích cực cho ông Đỗ Anh Dũng.
Với việc rất tích cực giúp sức cho cha mình là Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Đỗ Anh Dũng.
Ông Đỗ Hoàng Việt bị truy tố ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điểm A khoản 4, điều 174 Bộ luật hình sự với mức hình phạt tù từ 12 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Về tình tiết giảm nhẹ, cáo trạng xác định bị can đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Thừa nhận hành vi sai phạm, có nhân thân tốt, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Ngoài ra còn có nhiều thành tích cống hiến cho xã hội, được tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Bên cạnh đó, quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng, Đỗ Hoàng Việt đã tác động gia đình, tổ chức liên quan.
Tự nguyện nộp trên 5.650 tỷ đồng để khắc phục hậu quả vụ án. Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.